Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với rãnh gió tây trên cao.
Nên trong ngày và đêm nay, tại vùng núi và trung du tại khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Sẽ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, cục bộ có nơi xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 11 đến 19 độ, trời rét đậm, có nơi rét hại.
Sau đó từ ngày mai khi không khí lạnh và hội tụ gió đều suy yếu.
Thì mưa sẽ giảm nhanh, cùng với đó nền nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Tuy nhiên đến ngày 20, khi hội tụ gió được thiết lập trở lại tại khu vực này.
Thì mưa rông sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay vẫn có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày mai thì mưa rông sẽ giảm nhanh nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Cao nhất ở mức là 17 hai mươi độ.
Tuy nhiên, từ ngày 20, khi rãnh gió Tây được thiết lập trở lại.
Thì mưa sẽ tăng lên ở diện giải rác, cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Đối với các tỉnh miền Trung, thời tiết tại khu vực Bắc Trung Bộ trong ngày và đêm nay.
Sẽ có mưa rào và có nơi có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với mức nhiệt là từ 14 đến 20 độ, trời rét đậm.
Từ ngày mai trở đi thì tại khu vực này mưa sẽ giảm nhanh cùng nền nhiệt độ tăng nhẹ.
Đối với các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Tiếp tục duy trì mưa rông, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Phải tới ngày 19 và ngày 20 thì mưa tại đây mới giảm xuống diện giải rác.
Nên nhiệt độ vì vậy mà ở mức là 16 đến 22 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Khánh Hòa cũng có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to kéo dài sang đến ngày 20 tháng 1.
Nền nhiệt độ tại đây sẽ ra động ở ngưỡng là 24 hai mươi bảy độ.
Riêng tại các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận vẫn là nơi ít mưa nhất.
Với nền nhiệt độ trưa chiều đạt ở ngưỡng là 27 ba mươi độ.
Đến với vùng cao của Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Tại đây thì tiếp tục là ít mưa, ngày thì trời có nắng.
Tuy nhiên về đêm và sáng, nền nhiệt độ tại khu vực này vẫn khá thấp.
Mức nhiệt ngày đêm giao động trong khoảng là từ 15 đến 30 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 30 độ, trời rét về đêm và sáng.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong thời đoạn những ngày tới.
Cũng chưa có hình thế gây mưa nào tác động.
Nên ở đây vẫn duy trì ít mưa, ngày có nắng.
Với mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều đạt ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Có nơi sẽ còn vượt ngưỡng.